Mặc dù tỉnh Đồng Nai đã thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ từ nhiều ngày nay.
Thế nhưng trên địa bàn tỉnh vẫn xuất hiện nhiều trường hợp phớt lờ quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Những trường hợp này đã bị lập biên bản xử lý.
Cụ thể, chỉ trong ngày 12 tháng 7, công an các đơn vị địa phương trong tỉnh Đồng Nai đã phát hiện lập biên bản xử lý 125 trường hợp.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 với lý do không đeo khẩu trang nơi công cộng, ra ngoài trường hợp.
Ra ngoài trong trường hợp không cần thiết, không giữ khoảng cách an toàn và tập trung đông người.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 117 trường hợp với số tiền 215 triệu đồng.
và đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại